Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Liên quan đến vụ phá rừng với quy mô lớn tại xã Cư Giang, huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Đến nay, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố 4 cán bộ của phân trường 1.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp EAK về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình, một tổ công tác của Công an tỉnh Đắk Lắk đã vây bắt quả tang 4 đối tượng.
Đang có hành vi cưa hạ 4 cây gỗ lớn tại khu vực rừng thôn 15 xã Cư Giang.
Thuộc lâm phần quản lý của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp eak.
Sau khi mở rộng điều tra, tổ công tác còn phát hiện thêm 7 điểm tập kết gỗ lậu quy mô lớn.
Nằm dài rác ở các xã trên địa bàn huyện Ea Ca với tổng khối lượng gần 300 mét khối gỗ các loại.
Từ nhóm 2 đến nhóm 8.
Thuộc rừng phòng hộ và rừng sản xuất với tổng giá trị tài sản thiệt hại gần 1,2 tỷ đồng.
Sau gần 5 tháng tích cực điều tra, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố 4 cán bộ của phân trường 1.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp EAK về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Chế biến mỡ bẩn số lượng lớn rồi đem đi tiêu thụ tại nhiều địa phương trên cả nước.
Một cơ sở vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ngãi phát hiện xử lý.
Tại đoạn đường liên thôn thuộc xóm Tân Lập, thôn Hải Ninh, xã Bình Thạnh, huyện Bình Sơn.
Tổ công tác công an huyện Bình Sơn phối hợp đồn biên phòng Bình Thạnh, bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Ngãi.
Và đội quản lý thị trường số 4 Quảng Ngãi phát hiện ô tô tải do ông Phan Đình Quý điều khiển.
Trên xe chở 25 bao tải chứa mỡ lợn từ nhà bà Nguyễn Thị Luyện ở thôn Hải Ninh, xã Bình Thạnh ra.
Tiếp tục kiểm tra nhà bà Luyện, tổ công tác phát hiện hàng chục bao tải mỡ khác với tổng trọng lượng trên 3 tấn.
Cơ sở sản xuất của bà Luyện không có giấy phép kinh doanh, mua bán thịt động vật, không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Bà Luyện khai nhận đã thu mua thịt mỡ của các cơ sở giết mổ trên địa bàn tỉnh đem về nấu rồi bán ra thị trường nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Cơ sở không đảm bảo vệ sinh môi trường, nhân viên không được tập huấn đào tạo về kiến thức cơ bản, đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Trong khi đó tại Đồng Nai, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu, Công an tỉnh Đồng Nai.
Vừa bắt quả tang cơ sở giết mổ lợn không phép do Nguyễn Văn Linh, ngụ tại tổ 2, khu phố 3, phường Long Bình làm chủ.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện cơ sở này đang giết mổ 12 con lợn tổng trọng lượng khoảng 2.
Tấn, trong đó có 6 con đã bị chết, có con đang trong quá trình phân hủy. Tiếp tục kiểm tra còn phát hiện thêm 8 thùng xốp và 2 tủ cấp đông.
Chứa nhiều sản phẩm thịt lợn như da và xương đã bốc mùi. Làm việc với cơ quan công an, ông Linh cho biết cơ sở của ông hoạt động.
Từ tháng 12 năm 2019 đến nay, mỗi ngày giết mổ từ 2 đến 3 con. Số lợn trên ông thu mua của các hộ dân trên địa bàn tỉnh.
với giá là 30.000 đồng một kg, mang về giết mổ và bán lại tại các chợ trên địa bàn.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản, lấy mẫu mang đi kiểm dịch và tịch thu toàn bộ số thịt lợn trên để tiêu hủy theo quy định.
Các doanh nghiệp lữ hành quốc tế không được đón khách du lịch từ vùng có dịch viêm phổi cấp của Trung Quốc vào Việt Nam.
Đây là yêu cầu của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch trong công điện gửi các tỉnh, thành phố vào ngày 29 tháng 1.
Bộ yêu cầu Tổng cục Du lịch.
Tiếp tục yêu cầu các doanh nghiệp du lịch trên toàn quốc thường xuyên cập nhật, theo dõi chỉ đạo từ chính phủ, Bộ Y tế.
Chính quyền địa phương về biện pháp phòng chống dịch bệnh viêm phổi cấp do virus corona gây ra.
Đồng thời tạm dừng tổ chức các đoàn khách du lịch đến các tỉnh thành của Trung Quốc đang có dịch hoặc có người mắc bệnh dịch.
Tổng cục Du lịch cũng ra thông báo không đón khách du lịch từ vùng có dịch vào Việt Nam.
Đối với khách du lịch Trung Quốc đang thực hiện chương trình du lịch tại Việt Nam.
Phải thực hiện đồng bộ các biện pháp quản lý, theo dõi chặt tình hình sức khỏe và khuyến nghị là hạn chế di chuyển.
Các doanh nghiệp lữ hành, cơ sở lưu trú và kinh doanh dịch vụ du lịch.
Chú trọng công tác phòng chống dịch liên quan đến khách du lịch, đảm bảo an toàn tuyệt đối cho du khách và người lao động.
Nếu phát hiện trường hợp nghi ngờ nhiễm bệnh, cần chủ động phối hợp với các cơ sở y tế địa phương.
Thực hiện cách ly theo đúng quy trình hướng dẫn của Bộ Y tế.
Trong khi dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona đang có những diễn biến phức tạp.
Tại thành phố Đà Nẵng, chính quyền thành phố và các đơn vị chức năng đã khẩn trương triển khai các biện pháp nhằm kiểm soát và ngăn ngừa sự lây lan.
Đến thời điểm hiện tại, trong số tất cả những bệnh nhân được cách ly theo dõi thì chưa phát hiện trường hợp nào dương tính với nCoV.
Tuy nhiên, một số đối tượng xấu đã lên mạng xã hội đưa ra những thông tin sai lệch nhằm gây hoang mang dư luận.
Và khiến cho du lịch thành phố Đà Nẵng bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Lực lượng công an đã tăng cường các biện pháp quản lý nhằm đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong những ngày này, tình hình dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới virus corona xuất phát từ thành phố Vũ Hán, Trung Quốc.
Đang diễn biến phức tạp khi số ca bệnh liên tục tăng và đã lây lan ra nhiều quốc gia trên thế giới, trong đó có Việt Nam.
Cùng với cả nước, thành phố Đà Nẵng cũng đã quyết liệt triển khai các giải pháp phòng chống dịch.
Và thông tin rộng rãi tình hình đến người dân thành phố.
Theo Đại tá Trần Đình Liên, Phó Giám đốc Công an Đà Nẵng, thực hiện ý kiến chỉ đạo của Bộ Công an và Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Những ngày qua, Công an Đà Nẵng đề ra nhiều giải pháp phòng chống dịch bệnh.
Cụ thể là phối hợp với Cục xuất nhập cảnh Bộ Công an, Bộ đội Biên phòng, Sở Y tế, Hải quan.
Giám sát chặt chẽ ngay từ đầu du khách nhập cảnh vào thành phố, phát hiện những trường hợp nghi nhiễm có thể cách ly.
Công an thành phố Đà Nẵng đã tuyên truyền hướng dẫn nhân dân sẵn sàng tham gia phòng chống dịch bệnh.
Đảm bảo dập tắt dịch, giữ vững an ninh chính trị cũng như đảm bảo an toàn xã hội khi có tình huống xấu xảy ra.
Trong khi các sở ban ngành thành phố nỗ lực vào cuộc phòng chống dịch từ virus corona.
Thì một số người đã lợi dụng mạng xã hội đăng tải những thông tin sai sự thật, gây tâm lý hoang mang, bất an cho người dân.
Trước sự xuất hiện của những thông tin sai lệch về dịch bệnh corona tại Đà Nẵng.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an thành phố đã chủ động kiểm tra, theo dõi và triển khai nhiều biện pháp nhằm giám sát.